Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, sau khi đổ bộ thì hiện bão số 9 tiếp tục di chuyển sang phía Tây.
Sau đó suy yếu dần thành một vùng áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng thấp.
Trong ngày hôm nay, khi không còn ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, mưa giảm nhanh còn vài nơi.
Thậm chí trưa và chiều trời còn có nắng.
Tuy nhiên, khu vực các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở ra đến Thanh Hóa.
Vẫn còn có mưa nhiều nơi.
Thậm chí ở phần phía Nam Nghệ An và Quảng Bình còn có mưa to đến rất to.
Khi ở khu vực này có sự tác động của không khí lạnh phía Bắc bổ sung xuống.
Cộng với gió đông đưa ẩm từ biển vào, hội tụ lại gây mưa to.
Dự báo tổng lượng mưa từ nay đến ngày 31 tháng 10.
Ở khu vực Nghệ An xuống đến Quảng Trị sẽ giao động trong khoảng từ 150 cho đến 300 mm.
Riêng khu vực Nam Nghệ An và Hà Tĩnh lượng mưa có thể cao hơn.
Nên nguy cơ cao xảy ra lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Người dân ở các khu vực cần hết sức cảnh giác.
Với khu vực Tây Nguyên, mưa cũng giảm đi nhanh.
Trong ngày hôm nay, tại Kon Tum và Gia Lai, mây vẫn còn nhiều.
Nhưng mưa thì chỉ còn khoảng từ 5 cho đến 10 mm.
Khu vực từ Đắk Lắk trở xuống, diện mưa xuất hiện rải rác về chiều và tối.
Với miền Bắc, nhiễu động trong đới gió đông tác động.
Cộng thêm ảnh hưởng của không khí lạnh khiến cho nhiều nơi ở miền Bắc sẽ có mưa.
Đặc biệt vùng phía Nam đồng bằng, các tỉnh ven biển trở ra đến khu vực Sơn La.
Và Hòa Bình sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to và rông nên nền nhiệt giảm nhẹ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Ở vịnh Bắc Bộ và khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Cùng với đó là mưa rào và rông mạnh.
Còn ở phía Nam, khu vực Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam đến Nam mạnh ở mức cấp 5.
Đêm nay có lúc cấp 6, mưa rào và rông cũng duy trì ở diện giải rác.
Khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn từ 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.